Canh tác trên diện tích 55 ha, nhưng giờ đa phần đều hoạt động rất eo uột. Bế tắc đầu ra chính là nguyên nhân khiến người trồng rau muống an toàn VietGAP tại thành phố Hồ Chí Minh đồng loạt quay lưng. Vì vậy, để giúp người nông dân yên tâm trồng rau an toàn VietGAP thì sự đồng hành của chính quyền các ngành các cấp là hết sức cần thiết. Trong phần tin thế giới, đối thoại Shangri-La 2017 khởi động với những vấn đề an ninh nóng. Cảnh sát Anh tiếp tục công bố hình ảnh về kẻ tấn công khủng bố tại Manchester.
Tối ngày 2 tháng 6, Diễn đàn An ninh khu vực đối thoại Shangri-La lần thứ 16 đã chính thức khai mạc tại Singapore.
Với sự tham dự của Bộ trưởng và quan chức quốc phòng của hơn 50 quốc gia.
Diễn đàn năm nay nhận được sự quan tâm đặc biệt của giới quan sát.
Trong bối cảnh tình hình khu vực gia tăng căng thẳng liên quan tới vấn đề Triều Tiên.
Cũng như những quan ngại xung quanh chiến lược chưa thực sự rõ ràng của Mỹ.
Tại châu Á Thái Bình Dương dưới thời Tổng thống Donald Trump.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull đã mở đầu bài phát biểu.
Trong phiên khai mạc sự kiện đối thoại Shangri-La lần thứ 16.
Bằng việc chỉ ra an ninh của con người đã thay đổi bởi sự xuất hiện của mạng xã hội.
Trong thế giới hoàn toàn mới này, nơi sự siêu kết nối thống trị.
Các quốc gia phải hợp tác cùng nhau để duy trì chủ quyền.
Chúng ta phải hợp tác cùng nhau, không nên có hành động đơn phương như ép buộc hay quân sự hóa.
Trung Quốc sẽ đóng vai trò lớn hơn trong việc định hình khu vực.
Và Trung Quốc sẽ thành công nhất khi tôn trọng chủ quyền của các nước khác. We should take care not to rush.
Theo kế hoạch, đối thoại Shangri-La năm nay sẽ có 5 phiên thảo luận chính.
Thay vì 6 như dự kiến, tập trung vào những vấn đề an ninh nóng.
Như Mỹ và an ninh khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Duy trì trật tự trong khu vực dựa trên các quy định.
Thách thức mới đối với quản lý khủng hoảng ở châu Á Thái Bình Dương.
Xây dựng nền tảng chung về an ninh khu vực.
Các mối đe dọa toàn cầu và an ninh trong khu vực.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis vừa có cuộc hội kiến.
Với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long trong khuôn khổ chuyến công du châu Á Thái Bình Dương.
Lần thứ hai của Bộ trưởng Mattis trên cương vị người đứng đầu Lầu Năm Góc.
Chuyến đi lần này được kỳ vọng sẽ củng cố những cam kết của chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Với các nước đồng minh cũng như làm rõ hơn quan điểm của Mỹ.
Đối với các vấn đề an ninh trong khu vực.
Theo kế hoạch, tại Singapore, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ sẽ có bài phát biểu.
Trong phiên họp toàn thể đầu tiên tại đối thoại Shangri-La trong ngày.
chuyến đi lần này được kỳ vọng sẽ củng cố những cam kết của chính quyền tổng thống donald trump
đối với các nước đồng minh cũng như làm rõ hơn quan điểm của mỹ đối thoại singapore
chuyến đi lần này được kỳ vọng sẽ củng cố những cam kết của chính quyền tổng thống donald trump